Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, đến nay Việt Nam đã chữa khỏi hơn 487.200 ca COVID-19.
Trên tổng số 718.963 ca mắc, có 17 tỉnh thành đã qua 14 ngày không ghi nhận ca.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện 175.593 xét nghiệm cho 431.636 lượt người.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là trên 35,6 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là trên 28,7 triệu liều, tiêm mũi 2 là gần 7 triệu liều.
Vào sáng ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 22 tháng 9 đến 6 h ngày 23 tháng 9.
Thành phố không ghi nhận ca mắc mới covid mười chín.
Nhiều nơi vẫn duy trì các chốt vùng xanh để bảo vệ thành quả phòng chống dịch.
Đồng thời đẩy mạnh tiến độ bao phủ vaccine.